Đảng bộ Bộ Tài chính đã tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ Bộ Tài chính lần thứ 25, nhiệm kỳ 2020-2025, xây dựng tổ chức Đảng trong sạch vững mạnh là mục tiêu then chốt trong công tác Đảng tại Đảng bộ Bộ Tài chính.
Để chuẩn bị cho đại hội, trong thời gian vừa qua, Đảng bộ Bộ Tài chính đã tập trung lãnh đạo tổ chức thành công đại hội tại 263 tri bộ thuộc 51 tri đảng bộ trực thuộc.
Tiếp thu các ý kiến tâm huyết, trách nhiệm từ đại hội các tri bộ, đảng bộ cơ sở, các tổ chức đảng của tập thể các cơ quan trong bộ.
Đại hội sẽ rút ra bài học kinh nghiệm, đề ra phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp cho nhiệm kỳ 2020-2025, trong đó tiếp tục tập trung xây dựng tổ chức đảng trong sạch, vững mạnh.